Tại Đà Nẵng, kỳ họp thứ tư Hội đồng Tư vấn Kinh doanh APEC đã khai mạc phiên toàn thể.
Với sự tham gia của đại diện thành viên Hội đồng 21 nền kinh tế, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Hội đồng Tư vấn Kinh doanh APEC được các nhà lãnh đạo kinh tế APEC thành lập từ tháng 11 năm 1995.
Với mục tiêu là tư vấn cho các nhà lãnh đạo về những vấn đề quan trọng liên quan tới hoạt động kinh doanh trong khu vực.
Kỳ họp lần thứ tư của Hội đồng Tư vấn Kinh doanh APEC cũng là kỳ họp cuối của hội đồng trong năm APEC 2017.
Tại kỳ họp, Chủ tịch, đồng Chủ tịch Hội đồng Tư vấn Kinh doanh APEC và Chủ tịch các nhóm công tác chuyên đề.
Tiếp tục tập trung vào các chủ đề tăng trưởng bao trùm, thách thức trong thời đại kỹ thuật số.
Cách khai thác công nghệ hiệu quả cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Ngoài phiên khai mạc toàn thể, các cuộc họp nhóm tài chính và kinh tế và họp nhóm hội nhập kinh tế khu vực.
Cũng sẽ diễn ra.
Các nội dung thống nhất tại kỳ họp lần này sẽ chuẩn bị cho phiên đối thoại ABAC với lãnh đạo APEC.
Kỳ họp Hội đồng Tư vấn Kinh doanh APEC 2017 sẽ tiếp tục họp nhóm kín về các vấn đề liên quan.
Đến hết ngày 6 tháng 11 và kết luận một số nội dung của chương trình APEC năm 2017.
Để bàn giao cho nền kinh tế chủ nhà APEC năm 2018 Papua New Guinea.